Chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trong bản tin Covid-19, nơi cập nhật những thông tin về diễn biến dịch bệnh tại Việt Nam cũng như trên thế giới trong 24 giờ qua.
Mở đầu bản tin là tin tức về tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong bối cảnh Tết đang cận kề, Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận những tín hiệu hồi sinh tích cực từ đỉnh dịch đau thương.
Những con số về số ca mắc mới và số ca tử vong đều giảm đến mức ấn tượng.
Vậy thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được miễn dịch cộng đồng hay chưa?
Trả lời cho câu hỏi trên, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm nói, chưa thể đưa ra câu trả lời chắc chắn.
Vấn đề được đặt ra trong cuộc họp báo định kỳ của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh trong bối cảnh Tết Nhâm Dần cận kề.
Theo bà Mai, miễn dịch cộng đồng sẽ xuất hiện khi thành phố có thể tiêm vaccine ngừa covid mười chín cho toàn bộ người dân.
Tuy nhiên, thành phố chưa có hướng dẫn tiêm chủng cho trẻ dưới 12 tuổi.
Do vậy, theo điều kiện dịch tễ, thành phố chưa đạt được các yếu tố miễn dịch cộng đồng.
Dù số ca mắc mới COVID-19 thấp kỷ lục, số người tử vong do COVID-19 giảm sâu đến mức gần như không có.
Người dân vẫn cần thực hiện triệt để quy tắc 5K, không tụ tập, đeo khẩu trang khi đến chỗ đông người.
Ngành y tế của thành phố tiếp tục triển khai quyết liệt việc tiêm vaccine mũi bổ sung, tăng cường nhằm tiến tới đạt các điều kiện của miễn dịch cộng đồng.
Chánh văn phòng Sở Y tế cho hay.
Bà Mai chia sẻ, hiện tại Thành phố Hồ Chí Minh đối mặt với thách thức khi chỉ có hai đơn vị thực hiện giải mã gen cho những người nhập cảnh dương tính SARS-CoV-2.
Thời gian giải mã cho mỗi mẫu là 4 ngày, do đó thời gian tới, khi số ca nhiễm biến chủng Omicron tăng.
Ngành y tế thành phố xin ý kiến để giải trình tự gen ngẫu nhiên, không thực hiện giải mã toàn bộ như hiện tại.
Ông Nguyễn Hồng Tâm, phó giám đốc phụ trách Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm cho biết.
Đến nay, thành phố Hồ Chí Minh có 92 ca nhiễm biến chủng Omicron.
Trong số đó có 5 ca cộng đồng với 185 F1 được truy vết đã âm tính.
Số ca cộng đồng đã dừng lại.
Ngoài ra không phát hiện thêm, ngành y tế chỉ ghi nhận thêm các ca nhiễm biến chủng Omicron từ những người nhập cảnh.
Ông Tâm nói và cho biết thêm, có một ca nặng nhưng sức khỏe đã ổn định, các trường hợp còn lại không có triệu chứng.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Theo hướng dẫn của Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Người nhập cảnh dương tính sẽ được cách ly tại bệnh.
Viện Giã chiến số 12.
Theo đó, đơn vị đã có tờ trình gửi ban chỉ đạo mở rộng hình thức cách ly người nhập cảnh dương tính với SARS-CoV-2.
Việc mở rộng hình thức cách ly sẽ giúp bệnh nhân cảm thấy thoải mái, thuận tiện nhất.
Giúp tăng hiệu quả cho công tác điều trị, Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm nói.
Có thể thấy, dù những dữ liệu ghi nhận tại tp Hcm đều cho thấy những chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên, người dân vẫn cần thực hiện triệt để quy tắc 5K, không tụ tập, đeo khẩu trang khi đến chỗ đông người.
Tránh nguy cơ bùng phát dịch thời điểm Tết đến xuân về.
Tết đã đến rất gần, những ngày này nhiều người đổ xô tới các phòng khám để xét nghiệm Covid-19 trước khi về quê.
Đứng xếp hàng trong tâm trạng lo lắng, chị Ca Thị Kim, huyện Thuận Châu, Sơn La cho hay.
Nhà xe thông báo phải có giấy test nhanh COVID-19 mới được lên xe.
Do thông báo gấp trước giờ xe chạy, chị Kim phải vội vàng đến phòng khám, hy vọng xét nghiệm kịp giờ, chị nói.
Anh Đinh Văn Tuân ở thành phố Điện Biên, tỉnh Điện Biên được nhà xe thông báo cần có giấy xét nghiệm covid mười chín.
Bằng phương pháp PCR.
Không chấp nhận giấy test nhanh. Ngoài ra, nhà xe còn yêu cầu hành khách phải có giấy chứng nhận tiêm đủ hai mũi vaccine.
Bên cạnh những trường hợp đi test covid mười chín do phía nhà xe yêu cầu.
Nhiều trường hợp muốn chắc chắn không bị Covid-19 trước khi về quê.
Chị Nguyễn Nhật Linh, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương nói.
Địa phương không yêu cầu xét nghiệm, song để thoải mái trong đợt Tết này.
Chị vẫn quyết định đi test PCR.
Tôi muốn bảo đảm cho bản thân và gia đình, Linh nói.
Sáng cùng ngày, trên phố Trích Sài, đoạn qua phòng khám.
Medlatec. Phương tiện ùn ứ do người dân đổ xô đến làm xét nghiệm.
Hai tầng 7 và 8 của cơ sở này bố trí ghế ngồi chờ đảm bảo giãn cách.
Người chờ xét nghiệm đông, song không xảy ra chen lấn.
Dự định về Thanh Hóa, chị Thu Hồng tranh thủ đi xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Giá 100.000 đồng bởi xã chỉ yêu cầu kết quả âm tính còn hiệu lực.
Trong vòng 48 giờ với test nhanh và 72 tiếng với phương pháp PCR.
Vào tối hôm trước gọi điện về quê hỏi thủ tục, y tế xã cho biết.
Người về từ tất cả các vùng phải tới khai báo ngay trước khi về nhà.
và xét nghiệm nhanh tại trạm xá.
Nếu người dân chủ động làm xét nghiệm trước khi về thì chỉ cần khai báo y tế.
Xã sẽ phân loại người về từ vùng nào để có hình thức tự theo dõi hoặc cách ly tại nhà.
Chị Hồng cư trú ở vùng vàng của quận Cầu Giấy.
Tính đến sáng ngày 27 tháng 1, theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Chị sẽ không phải cần làm xét nghiệm mà chỉ cần khai báo y tế.
Tuy nhiên, theo yêu cầu của y tế cơ sở.
Chị chủ động đi xét nghiệm để tránh phiền phức.
Và giữ an toàn cho người nhà.
Kết quả âm tính thì tự tin về nhà.
Người ngồi cùng tàu xe với mình cũng đỡ mất Tết.
Chẳng may nhiễm thì ở lại Hà Nội điều trị cũng đỡ khó xử cho gia đình.
Chị Hồng nói.
Theo công văn của Bộ Y tế.
Các tỉnh thành hướng dẫn người dân về quê nhân dịp Tết Nguyên đán.
Thực hiện nghiêm biện pháp phòng dịch và không phải cách ly y tế.
Trường hợp có biểu hiện mắc COVID-19 như sốt, ho, khó thở.
Thì phải hạn chế tiếp xúc và hạn chế đi lại.
Thông báo ngay cho y tế địa phương để được hướng dẫn.
Xét nghiệm và xử lý theo quy định.
Các trường hợp khác thực hiện 5K và tự theo dõi sức khỏe.
Không ai có thể phủ nhận năm 2021 là một năm đặc biệt.
Biến động và làm thay đổi nhiều điều.
Sau một năm vất vả.
Nhà là nơi ai cũng hướng về và mong được đón một cái Tết bình yên với gia đình.
Tuy nhiên, vì dịch bệnh.
Có nhiều người chấp nhận ở lại thành phố ăn Tết xa nhà.
Đà Nẵng hiện có hàng trăm nghìn lao động ngoài tỉnh.
Đang làm việc tại các công ty, doanh nghiệp trên địa bàn.
Năm nay do ảnh hưởng dịch bệnh Covid-19.
Rất đông công nhân, người lao động ngoại tỉnh quyết định không về quê ăn Tết.
Sau khi cho con gái hơn 1 tuổi ăn sáng.
Chị Dương Thị Mai, 39 tuổi, quê Hà Tĩnh.
Lại tất bật dọn dẹp nhà cửa để 14 giờ chiều vào ca làm.
Hơn 14 năm làm việc tại Đà Nẵng.
Hầu như năm nào vợ chồng chị Mai cũng về quê ăn Tết cùng với gia đình.
Chị Mai ngậm ngùi.
Thế nhưng năm nay.
Dịch bệnh cùng điều kiện kinh tế.
Đi xuống, không cho phép gia đình chị về quê ăn Tết.
Đây là năm thứ hai gia đình tôi ăn Tết xa quê.
Năm ngoái tôi sinh con nên không về được.
Năm nay thì dịch bệnh cũng phức tạp quá.
Tiền bạc thì cũng không dư giả.
Nên chúng tôi cũng cố dùi gắn, ở lại.
Con cái hơn một tuổi.
Mà ông bà ở quê vẫn chưa được gặp cháu.
Chị Mai hiện đang làm công nhân.
Tại công ty Việt Hoa.
Khu công nghiệp Hòa Khánh, quận Liên Chiểu, Đà Nẵng.
Chồng chị làm công nhân.
Tại một công ty xi măng trên địa bàn thành phố.
Làm lụng vất vả quanh năm.
Nhưng thu nhập của hai vợ chồng.
Chỉ đủ chi trả các khoản tiền trọ.
Lo năm miệng ăn trong gia đình.
Khi tôi đi làm.
Hai cháu lớn ở nhà có trách nhiệm trông em.
Gửi con đến trường.
Thì việc ăn ngủ sẽ tốt hơn.
Nhưng dịch bệnh, trường học đóng cửa.
Ông bà ngoài quê tuổi cũng đã cao.
Cũng không giữ cháu được.
Chị Mai chia sẻ.
Cũng có hơn 15 năm làm việc tại Đà Nẵng.
Tết năm nay, vợ chồng chị Nguyễn Thị Thu Lan.
Quê Hà Tĩnh quyết định không về quê.
Khi nghe tin chúng tôi không.
Về quê ăn Tết, ông bà nội ngoại rất buồn.
Bản thân tôi cũng rất nhớ nhà.
Đi làm cả năm trời chỉ muốn.
Về quê những ngày Tết.
Chị Lan bộc bạch.
Có người lạ vào nhà, cháu bé hơn 15 tháng.
Òa khóc đòi mẹ, chị Lan đang mang bầu 7 tháng.
Hơn 8 tháng nay chị ở nhà trông con.
Kinh tế gia đình.
Một tay chồng chị lo hết.
Mỗi tháng gia đình chi phí hết 3 triệu tiền trọ.
Chưa kể tiền ăn uống cho bốn người.
Mọi gánh nặng đều đặt hết lên vai chồng.
Tôi ở nhà cũng cố gắng tằn tiện.
Vá víu mới đủ lo.
Sinh hoạt, chị Lan thở dài.
Theo chị Mai.
Năm 2021 là một năm khó khăn chung.
Của cả nước chứ không phải chỉ riêng.
Gia đình chị. Trong xóm trọ cũng có.
Nhiều gia đình không về quê ăn Tết.
Ông bà ở quê trông ngóng con cháu về lắm.
Trước đó hai vợ chồng cứ hẹn.
Lần này lần kia nhưng lại không thực hiện được.
Dù anh chị em trong xóm trọ.
Ở lại đông đúc nhưng Tết.
Mà không về vẫn buồn lắm chứ.
Nhất là những ngày cận Tết.
Đêm 30 trước nay, gia đình chúng tôi.
Vẫn luôn quây quần sum họp.
Chị Mai rưng rưng.
Xoa đầu đứa con nhỏ, chị Mai nhẩm tính.
Bao giờ tình hình dịch ổn định.
Hai vợ chồng sẽ đưa cháu về thăm ông bà.
Chị Mai kể trước đây mỗi năm.
Chúng tôi đều về quê hai lần, hè thì cho.
Cháu về quê chơi, giỗ chạp cũng.
Tranh thủ về. 2 năm nay.
Những chuyến về quê đều không thể.
Thực hiện vì dịch giả.
Dịch bệnh kéo theo những đợt giãn cách nhiều tháng.
Khiến sinh hoạt và thu nhập của người dân.
Đảo lộn không ít. Số tiền mua vé.
Máy bay về quê lo Tết trở thành.
Gánh nặng quá lớn với nhiều gia đình.
Vào thành phố Hồ Chí Minh.
Làm việc tại một công ty sản xuất giày dép.
Gần 15 năm, mức lương hiện tại của.
Chị Huyền khoảng 8 triệu đồng một tháng.
Theo con số này đã là lương chết.
Không tăng thêm, chồng chị phụ bếp.
Ở quán nhậu thu nhập còn thấp hơn.
Chi phí cho hai con nhỏ đang tuổi ăn.
Tuổi học luôn là một nỗi lo thường trực.
Lúc nào cũng quanh quẩn trong đầu chị.
Suốt 4 tháng dịch.
Tôi và chồng cùng thất nghiệp.
Đời công nhân làm tháng nào ăn tháng đó.
Chứ chẳng dư giả.
Tôi phải vay mượn để xoay sở, giờ mới đi làm lại.
Được 2 tháng, nợ chưa trả xong.
Lấy đâu ra tiền mà về quê?
Nữ công nhân tâm sự.
Những năm trước muốn về quê dịp Tết.
Chị phải mua 4 vé máy bay hơn 16 triệu.
Thêm tiền quà bánh cho gia đình.
Tổng cộng gần 30 triệu đồng.
Tết này chị còn chẳng buồn xem giá vé máy bay.
Trong cảnh tương tự.
Năm nay, chị Nguyễn Thị Kim Quyên.
Tuổi quê Đồng Tháp.
Ngụ Tân Bình cũng ăn Tết.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Làm công nhân 17 năm.
Chị kể mức thu nhập hơn 8 triệu đồng mỗi tháng.
Cứ nhận là phải chi phần lớn cho tiền nhà.
Sinh hoạt phí gần như cũng không dư dôi.
Tháng nghỉ dịch.
Tôi phải xin khất tiền trọ cả bốn.
Mỗi tháng hơn 2 triệu đồng.
Số nợ này tôi vẫn chưa trả hết.
Nên chẳng dám về quê.
Dù nhớ ba mẹ vô cùng.
Dịch mà, Tết gì nữa.
Chị Quyên rầu rĩ.
Hỏi hàng khắp dãy trọ.
Chỉ còn mỗi gia đình chị Huyền.
Ở lại thành phố Hồ Chí Minh ăn Tết.
Chị Huyền vì thế lại càng tủi thân.
Bố mẹ động viên chị năm sau rồi về cũng được.
Nhưng chị chẳng dám hứa hẹn gì.
Có tiền mới về chứ.
Làm sao mà tính trước được.
Không về quê, tôi nhớ bố mẹ lắm.
Nhưng mà đành chịu, chị Huyền sụt sùi.
Tết của gia đình tôi cũng sẽ như mọi ngày.
Không sắm sửa gì.
Năm nay còn được đón Tết.
Đã may mắn rồi, chị Quyên nói.
Chị Huyền hay chị Quyên không phải là.
Những người lao động tha hương hiếm hoi.
Chọn đón Tết tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau một năm khó khăn vì đại dịch.
Chị Dương Thị Mai, 39 tuổi, quê Hà Tĩnh.
Cùng chồng thống nhất ở lại Đà Nẵng.
Để giữ an toàn cho các con.
Vợ chồng chị Mai đều là công nhân.
Lập nghiệp ở Đà Nẵng đến nay đã 14 năm.
Vợ chồng chị chịu khó làm ăn.
Khéo chi tiêu thì cũng có đồng ra đồng vào.
Từ khi dịch bệnh bùng phát.
Ở các khu công nghiệp.
Thu nhập của họ giảm đi đáng kể.
Nên cuộc sống thêm phần khó khăn.
May mắn là thời điểm đó.
Vợ chồng chị luôn nhận được sự đùm bọc.
Chia sẻ của chính quyền thành phố Đà Nẵng.
Từ chủ trọ, bác tổ trưởng.
Đến những người hàng xóm tốt bụng.
Tôi đi làm ở nhiều nơi.
Nhưng từ khi đến Đà Nẵng thì mới cảm nhận được.
Hết tình người nơi đây.
2 năm qua thực sự rất khó khăn.
Nhưng tôi luôn nhận được sự quan tâm.
Của mọi người, thiếu gì thì họ hỗ trợ.
San sẻ. Điều này khiến cho tôi.
Cảm thấy ấm lòng và có cảm giác như.
Đang sống ở quê hương mình vậy.
Tôi yêu và cảm thấy biết ơn thành phố này.
Rất nhiều, chị cười.
Theo bà Đinh Thị Thanh Hà.
Phó Chủ tịch Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng.
Hơn 1.000 lao động ngoài tỉnh.
Ở lại Đà Nẵng đón Tết Nhâm Dần.
Trước đó, Liên đoàn Lao động thành phố.
Phối hợp với các địa phương đã tổ chức.
Chương trình Xuân Yêu Thương, trao quà tặng công nhân.
Lao động nghèo không về quê ăn Tết.
Các đơn vị đã được trao hơn
Suất quà Tết, mỗi suất trị giá.
Từ 500 đến 1 triệu đồng tặng công nhân.
Ở các tổ tự quản, khu nhà trọ.
Ngoài ra còn có chương trình.
Tết không xa nhà, phiên chợ Tết công nhân.
Chuyến xe công đoàn đưa công nhân.
Về quê đón Tết hỗ trợ trên.
Suất quà Tết tặng người lao động.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Bên cạnh những người lao động không thể về quê.
Qua một năm dịch bệnh khó khăn.
Nhiều sinh viên lựa chọn ở lại tp hcm.
Để làm thêm, không chuẩn bị mâm cỗ trái cây.
Và dự định đón Tết trực tuyến.
Với gia đình ở xa.
Dịch bệnh Covid-19 bùng phát.
2 năm rồi Dương Quốc Tuấn.
Sinh viên đại học năm tư Đại học Công nghệ tp hcm.
Đều ở lại thành phố Hồ Chí Minh để làm thêm.
Phụ giúp gia đình.
Quê của Tuấn ở Quảng Ngãi.
Giá vé máy bay tăng trong dịp Tết.
Chính là nguyên nhân khiến cho nam sinh viên.
Lựa chọn ở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Những ngày cận Tết, Tuấn nhận được.
Nhiều cuộc gọi thoại từ gia đình hơn.
Trong mỗi cuộc gọi là lời mong ngóng.
Và trách mắng của bố mẹ.
Vì nam sinh viên không về quê ăn Tết.
Khi thành phố Hồ Chí Minh bùng phát đợt dịch thứ tư.
Tuấn đã không trở về quê.
Vì thực hiện giãn cách.
Đến hiện tại đã 9 tháng rồi.
Tuấn chưa trở về nhà.
Ở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Vơi bớt nỗi nhớ nhà.
Nam sinh viên đã đăng ký làm thêm hai công việc khác nhau.
Nam sinh vừa chạy bàn ở quán cà phê.
Vừa làm dịch vụ vệ sinh nhà cửa.
Đi làm từ 7 giờ đến 21 giờ.
Mới trở về phòng trọ.
Nhiều lúc quá mệt.
Tuấn quên cả bữa ăn của mình.
Ý nghĩ bỏ hết tất cả để về quê.
Không chỉ lóe lên một lần.
Mà hầu như ngày nào tôi cũng suy nghĩ.
Nhưng điều kiện không cho phép tôi làm điều đó.
Hôm nào tan làm.
Tôi cũng thấy cô đơn và nhớ nhà.
Nam sinh viên nói.
Sau Tết, Tuấn dự định đi thực tập.
Nam sinh viên hy vọng.
Có thể xin công ty thực tập.
Được nghỉ 1 đến 2 ngày để trở về quê.
Sau khoảng thời gian dài xa nhà.
Do dịch covid mười chín.
Ảnh hưởng nặng nề đến kinh tế của gia đình.
Nguyễn Phương Thảo.
Sinh viên năm thứ tư khoa quản trị kinh doanh.
Đã lựa chọn ở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Để làm thêm xuyên Tết.
Nữ sinh viên chỉ mong giảm bớt gánh nặng.
Về tài chính cho gia đình.
Bằng công việc làm thêm ở cửa hàng tiện lợi.
Bố mẹ tôi chỉ có thể chu cấp tiền học.
Còn tiền sinh hoạt bản thân tôi tự trang trải.
Đợt dịch thứ tư bùng phát.
Vì không thể đi làm thêm.
Nên tôi không có chi phí sống và học tập.
Gia đình cũng chịu ảnh hưởng nặng nề của dịch bệnh.
Thời gian cuối năm, tôi hoàn toàn kẹt luôn.
Nên ở lại thành phố Hồ Chí Minh ăn Tết.
Và làm thêm, Phương Thảo nói.
Mỗi ngày khi không có lịch học.
Thảo sẽ làm thêm từ 7 giờ đến 19 giờ.
Gia đình nữ sinh viên gồm 4 anh chị em.
Là chị cả, Thảo áp lực.
Về vấn đề tài chính nhiều hơn.
Việc phải về quê ăn Tết đối với nữ sinh viên.
Là vấn đề lớn vì tiền vé máy bay.
Và quà cáp cho các em ở nhà.
Ở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Những ngày Tết của những sinh viên.
Kẹt lại thành phố không bánh kẹo.
Không củ kiệu dưa hành.
Mâm cổ, đối với họ.
Tết Nguyên đán năm nay là những cuộc gọi về quê.
Nơi bố mẹ đón Tết một mình.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý.
Tại Thái Lan, Bộ Y tế Cộng đồng Thái Lan.
Có kế hoạch tuyên bố COVID-19.
Là bệnh đặc hữu vào cuối năm nay.
Sử dụng các tiêu chí riêng mà không phụ thuộc.
Vào sự xác nhận của WHO.
Thư ký thường trực của Bộ Y tế cộng đồng.
Tại Thái Lan đã công bố ý định trên.
Sau cuộc họp của Ủy ban Quốc gia.
về các bệnh truyền nhiễm Bangkok Post đưa tin.
Tiến sĩ Kiatiphum.
Cho biết Ủy ban lên kế hoạch.
Công bố COVID-19 là bệnh đặc hữu.
Trước cuối năm nay.
Dựa trên các tiêu chí có thể chấp nhận.
Về mặt khoa học.
Theo lời ông Kiatiphum.
Các tiêu chí bao gồm.
Số ca mắc mới mỗi ngày không vượt quá 10.
Tỷ lệ tử vong không vượt quá 0,1.
Và hơn 80% những người thuộc diện.
Nguy cơ đã được tiêm đủ hai liều vaccine.
Bộ Y tế Cộng đồng cho rằng.
Covid-19 đã lây lan trong hơn 2 năm qua.
Xu hướng cho thấy căn bệnh này.
Đã được kiểm soát và cũng đã giảm.
Mức độ nguy hiểm.
Tiến sĩ Kiatiphum nói.
Nhìn chung, bệnh có thể lây lan.
Nhưng không quá nghiêm trọng.
Tỷ lệ tử vong nằm trong mức chấp nhận được.
Có thể vẫn xảy ra các đợt bùng dịch.
Nhưng quan trọng là người dân.
Có khả năng miễn dịch.
Họ phải được tiêm chủng và hệ thống y tế.
Phải hoạt động hiệu quả.
Bộ này công bố.
Ông Kiatiphum cho biết.
Sau khi các tiêu chí trên được thỏa mãn.
Trong một thời gian nhất định.
Covid-19 có thể được công bố.
Là bệnh đặc hữu ở Thái Lan.
Các nhà chức trách Thái Lan sẽ nỗ lực.
Để tiến đến việc công bố COVID-19.
Là bệnh đặc hữu.
Thay vì chỉ ngồi yên chờ đợi.
Tình hình dịch bệnh diễn biến tự nhiên.
Hoặc chờ đến khi có sự xác nhận của WHO.
Sau khi Covid-19 được công bố.
Là bệnh đặc hữu.
Chính phủ sẽ điều trị bệnh.
Theo tình trạng của từng cá nhân.
Và có thể yêu cầu tất cả.
Hoặc chỉ người mắc bệnh đeo khẩu trang.
Tiến sĩ Kiat Tifum nói.
Quả thật, sau một năm dịch bệnh.
Còn được đón Tết đã là một may mắn.
Hơn so với nhiều người.
Hy vọng qua năm mới 2022.
Diễn biến dịch sẽ khả quan hơn.
Và những gia đình xa quê.
Sẽ được đoàn tụ với gia đình.
Năm mới đã cận kề.
Xin chân thành cảm ơn quý vị.
Đã theo dõi kênh YouTube.
Của báo Sức khỏe và Đời sống.
Trong suốt thời gian vừa qua.
Hy vọng trong năm mới.
nhâm dần hai nghìn hai mươi hai
Kênh sẽ tiếp tục nhận được.
Sự ủng hộ của quý vị.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị.
Trong những bản tin tiếp theo.